Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Lê Viết Hưng, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Theo Công an tỉnh Đồng Nai, ông Lê Viết Hưng bị bắt để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Cụ thể, ông Lê Viết Hưng đã vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất và vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Xảy ra tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai, chi nhánh thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Ngoài ông Lê Viết Hưng, Công an tỉnh Đồng Nai còn khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt khám xét đối với Nguyễn Tấn Tài, nguyên giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.